Phủ chỉ đạo trong chỉ thị số 24 về đẩy mạnh phát triển nhân lực có tay nghề, nâng cao chất lượng nguồn lao động Việt Nam trong bối cảnh mới. Học tập kinh nghiệm của quốc tế từ công tác đào tạo, quản lý, các chương trình, mô hình đào tạo kép được coi là chìa khóa quan trọng trong việc đào tạo ra lực lượng lao động chất lượng quốc tế, giúp thích ứng với bối cảnh toàn cầu hóa, cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Trong thời gian tới, chúng tôi không chỉ cung cấp các công cụ, thiết bị kỹ thuật mà còn hỗ trợ nâng cao năng lực số hóa cho đội ngũ giảng viên giáo dục ngoại ngữ.
Thứ hai, chúng ta cần xác định rõ nhu cầu của thị trường lao động.
Chúng tôi cũng sẽ tập trung xây dựng những khóa học ngắn hạn để đáp ứng nhu cầu của thị trường trong bối cảnh mới.
Cùng với hợp tác quốc tế, để xây dựng chiến lược phát triển nguồn nhân lực tay nghề cao trên diện rộng, không thể thiếu vai trò của doanh nghiệp, sự đồng hành của doanh nghiệp.
Rà soát lại các cơ chế chính sách về gắn kết với doanh nghiệp, hợp tác với doanh nghiệp trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp để mà trình với chính phủ điều chỉnh.
Chúng tôi cũng đã tổ chức làm việc với các doanh nghiệp, các tập đoàn để nắm bắt cái nhu cầu và tìm hiểu và tiến tới hợp tác với nhau.
Từ đó chúng ta xác định các tiêu chuẩn, xác định danh mục ngành nghề cần phải đào tạo và phối hợp với nhau để đào tạo cùng với nhau.
Nhằm thích ứng với tiêu chuẩn đào tạo nghề quốc tế cũng như bảo đảm chặt chẽ về an toàn lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đang ban hành thông tư quy định danh mục ngành nghề bắt buộc phải qua đào tạo mới được tuyển dụng.
Trong đó sẽ có gần 160 nghề nguy hiểm, độc hại, đặc biệt nguy hiểm sẽ được đưa vào thực hiện trước.
Trong việc xây dựng những cái danh mục cũng phải nói này, đây là cũng là một cái đặc thù tương đối của Việt Nam.
Chúng ta đi sâu vào những ngành nghề, đi sâu vào ngành nghề tương đối hẹp, tức là nghề cấp 4. Trong xây dựng của chúng tôi.
Nhưng chúng tôi luôn luôn cập nhật những cái yêu cầu của thị trường lao động, vì vậy là phải gắn với cái xu hướng phát triển của khoa học công nghệ để đào tạo đáp ứng cái nhu cầu của thị trường lao động.
Với việc trở thành thành viên của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC và tham gia vào hiệp định CPTPP đã mang lại cơ hội và thách thức đối với lao động Việt Nam.
Vì thế, việc nâng cao chất lượng nguồn lao động là điều thiết yếu.
Việc học hỏi, hợp tác với các quốc gia phát triển trên thế giới và có hệ thống đào tạo nghề tiến bộ.
Đồng thời thu hút nguồn lực từ các quốc gia này là định hướng và tầm nhìn của giáo dục nghề nghiệp nước ta.